Bên cạnh số lượng người mắc dịch COVID-19 đang tăng lên.
Thì số ca mắc mới bệnh bạch hầu cũng chưa có dấu hiệu giảm xuống.
Tại một số địa phương thuộc các tỉnh miền Trung và Tây Nguyên.
Ngành y tế của tỉnh này vừa phải tổ chức tiêm phòng vaccine bạch hầu cho người dân.
Vừa nâng cao phòng dịch COVID-19.
Trong điều kiện nền kinh tế còn nhiều khó khăn thì không thể để dịch chồng dịch.
Các địa phương cần cách ly, khoanh vùng và ngăn chặn sự lây lan một cách nhanh chóng.
Tỉnh Quảng Trị vừa ghi nhận thêm gần 10 trường hợp mắc mới bệnh bạch hầu.
Trong khi đó thì địa phương này cũng đã có những ca mắc covid 19.
Và phải thực hiện giãn cách xã hội ở một số nơi trong tỉnh.
Cả hai đều là những loại dịch bệnh nguy hiểm, khó khăn, chồng chất khó khăn.
Cho nên là thành phố đã thông báo cho tất cả các nơi làm việc, các nơi mà bệnh nhân đến học, rồi những cái nơi mà bệnh nhân đến vui chơi tiếp xúc thì cũng đã được thông báo.
Để cho những người F2, những người có liên quan tự cách ly. Thì cấp.
Đảng, chính quyền chúng tôi đã hội ý họp mà chỉ đạo.
Thì tất cả các ban ngành đoàn thể cũng đều vào cuộc làm thế nào đó trước mắt.
Là chúng tôi truyền thông trên loa FM cũng như là loa cầm tay.
Rồi là thông báo qua cuộc họp làm thế nào đó nhân dân hiểu được.
Cái tình hình tính cấp bách của dịch bệnh.
Vừa phải tổ chức tiêm phòng vaccine bạch hầu cho người dân.
Tăng cường điều trị cho những ca mắc mới.
Bên cạnh đó phải thực hiện giãn cách xã hội, nâng cao phòng chống covid 19.
Đây thực sự là thử thách lớn cho chính quyền địa phương.
Và ngành y tế của một số tỉnh miền Trung và Tây Nguyên.
Tuy nhiên, với sự chung tay đồng lòng và nhất là ý thức phòng chống dịch của người dân.
Dịch bệnh nhất định sẽ được đẩy lùi.
Sau khi phát hiện ca bệnh đầu tiên.
Thì ngành y tế đã chủ động tích cực phối hợp với các ban ngành.
Chính quyền đoàn thể của địa phương để triển khai đồng bộ các biện pháp phòng chống dịch.
Trong đó, ngoài việc dự trù đầy đủ các cơ số thuốc, vật tư, hóa chất.
Thì chúng tôi đã triển khai ngay công tác tiêm chủng cho các cái trẻ trong độ tuổi.
Đồng thời tổ chức tiêm vét và tiêm nhắc lại.
Chúng tôi cũng rà soát lên danh sách đầy đủ các đối tượng tiếp xúc gần.
Để điều trị dự phòng bằng kháng sinh.
Cuộc chiến chống dịch xác định còn dài.
Nhưng mọi biện pháp khoanh vùng, cách ly.
Và điều trị cho bệnh nhân cần tiến hành khẩn trương, nhanh chóng để dập dịch.